Chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân. Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở Trung ương Đảng,
Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp xã giao đoàn đại biểu Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ do Bộ trưởng Quốc phòng James Mattis dẫn đầu đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng James Mattis chân thành cảm ơn Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bày tỏ vui mừng lần đầu tiên được đến thăm Việt Nam, đánh giá cao những thành tiệu phát triển kinh tế và xã hội Việt Nam đạt được trong thời gian qua.
Cũng như vị thế và vai trò ngày càng tăng của Việt Nam trong khu vực và trên thế giới.
Bộ trưởng thông báo về những hợp tác thiết thực, đa dạng và hiệu quả.
Trong lĩnh vực an ninh quốc phòng giữa hai nước, đặc biệt trong các lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Đào tạo quân y, an ninh hàng hải ở Biển Đông và thực thi pháp luật trên biển.
Bộ trưởng cũng khẳng định Hoa Kỳ coi trọng và mong muốn tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt với Việt Nam.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hoan nghênh Bộ trưởng Bộ Quốc phòng James Mattis đến thăm Việt Nam.
Đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai bộ trưởng quốc phòng Việt Nam và Hoa Kỳ.
Ghi nhận và bày tỏ hài lòng về những phát triển tích cực trong quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước thời gian qua.
Tổng Bí thư khẳng định chủ trương nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam coi trọng thúc đẩy quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ.
Đưa quan hệ hợp tác đối tác toàn diện đi vào chiều sâu vì lợi ích lâu dài của nhân dân hai nước.
Vì hòa bình, ổn định và phát triển trong khu vực và trên thế giới.
Tổng Bí thư cho rằng chuyến thăm lần này của Bộ trưởng James Mattis sẽ góp phần củng cố.
Và triển khai các thỏa thuận cấp cao giữa hai nước.
Bên cạnh việc tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực Việt Nam có nhu cầu và Hoa Kỳ có khả năng.
Hai bên cần tiếp tục thúc đẩy giải quyết hậu quả chiến tranh.
Trong đó có việc rà phá bom mìn, tẩy độc môi trường, hỗ trợ nhân đạo và tìm kiếm quân nhân mất tích.
Tăng cường lòng tin và sự hiểu biết lẫn nhau, gác lại quá khứ.
Cùng nhau vượt qua khác biệt, phát huy điểm tương đồng, hướng tới tương lai.
Để đưa quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước không ngừng phát triển.
Vì lợi ích của nhân dân hai nước, vì hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực và trên thế giới.
Chiều ngày 25 tháng 1 tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ James Mattis đang ở thăm chính thức Việt Nam.
Theo lời mời của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Hoàn nghênh Bộ trưởng James Mattis sang thăm Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng chuyến thăm Việt Nam lần này của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Hoa Kỳ.
Sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ quốc phòng song phương.
Đưa quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ phát triển thực chất hơn.
Phù hợp với quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Vì hòa bình, thịnh vượng phát triển của mỗi nước, khu vực và trên thế giới.
Bày tỏ đánh giá cao kết quả hội đàm giữa Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch.
Với Bộ trưởng James Mattis, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận.
Hợp tác quốc phòng đã được triển khai theo hướng đa dạng, thiết thực và hiệu quả.
Phù hợp với nội dung bản ghi nhớ về thúc đẩy hợp tác quốc phòng song phương ký năm hai nghìn.
Tuyên bố tầm nhìn chung về quan hệ quốc phòng ký năm 2015.
kế hoạch hành động ba năm giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Khuôn khổ đối tác toàn diện và các thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Gần đây nhất là trong chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng thống Donald Trump.
Tiếp tục chuyến công tác tại tỉnh Thừa Thiên Huế.
Sáng nay, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Đã tới thăm, tặng quà và chúc Tết cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt, huyện A Lưới.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh chúc mừng và biểu dương kết quả mà cán bộ.
Chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt đã nỗ lực vượt qua khó khăn để hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ.
Trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt.
Cần phấn đấu giành được nhiều danh hiệu cao hơn so với năm hai nghìn mười tám.
Tiếp tục nâng cao tinh thần cảnh giác cách mạng.
Làm tốt công tác nắm tình hình cơ sở, dân vận để quan tâm.
Chăm lo giúp đỡ người dân xóa đói giảm nghèo bền vững.
Phát huy truyền thống quân đội Việt Nam anh hùng, hoàn thành xuất sắc hơn nữa nhiệm vụ trong năm 2019.
Chuẩn bị đón Tết Nguyên đán, Phó Chủ tịch nước đã động viên và trao tặng cho tất cả các cán bộ chiến sĩ.
Của đồn biên phòng cửa khẩu A Đớt, mỗi chiến sĩ một phần quà giá trị 500.000 đồng để ăn Tết.
Đồng thời trao tặng đơn vị bức tranh chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và trồng cây lưu niệm tại đồn biên phòng A Đớt.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch triển khai chiến lược quốc gia phát triển ngành dược.
Đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030.
Trong đó, phấn đấu cung ứng đủ và kịp thời cho nhu cầu phòng bệnh.
Chữa bệnh, đặc biệt là đối với thuốc hiếm, thuốc chuyên khoa đặc trị.
Ngoài ra, đảm bảo các cơ sở bán buôn thuốc duy trì tiêu chuẩn thực hành tốt phân phối thuốc.
Cơ sở bán lẻ đạt tiêu chuẩn thực hành tốt nhà thuốc.
Trung tâm Kiểm nghiệm Dược, Mỹ phẩm và Thực phẩm đạt tiêu chuẩn thực hành tốt phòng kiểm nghiệm thuốc.
Bệnh viện có kho thuốc đủ điều kiện, 50% bệnh viện tuyến thành phố có bộ phận dược lâm sàng.
Và 50% bệnh viện tuyến quận huyện, bệnh viện tư nhân có hoạt động dược lâm sàng.
Thành phố phấn đấu tăng tỷ lệ sử dụng thuốc sản xuất trong nước trên tổng số tiền sử dụng thuốc.
Tại các cơ sở y tế, đối với bệnh viện tuyến thành phố đạt 60% và bệnh viện tuyến quận, huyện đạt 75%.
Nhà máy sản xuất thuốc trên địa bàn đạt các tiêu chuẩn quốc tế.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng vừa có quyết định về mức phụ thu giá cước vận tải hành khách.
Trong dịp Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Theo đó, quyết định này cho phép mức phụ thu tối đa không quá 60.
Cước giá vé.
Cụ thể, các tuyến xe liên tỉnh từ Bình Định trở ra phía miền Trung miền Bắc.
Mức phụ thu tối đa không quá 60% cước giá vé.
Các tuyến liên tỉnh còn lại mức phụ thu tối đa không quá 40% cước giá vé.
Thời gian áp dụng phụ thu với các tuyến miền Bắc từ Quảng Bình trở ra.
Trong đó, đầu bến tại Lâm Đồng áp dụng từ ngày ba đến ngày 13 tháng 2.
Tức từ ngày 18 đến ngày 28 tháng 12 âm lịch.
Và đầu bến phía Bắc áp dụng phụ thu từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 2.
Tức là từ ngày mùng 4 đến ngày 13 tháng 1 âm lịch.
Các tuyến miền Trung đầu bến tại Lâm Đồng áp dụng từ ngày 5 đến ngày 15 tháng 2.
Và tuyến từ miền Trung đến Lâm Đồng áp dụng từ ngày 19 đến ngày 28 tháng 2.
Các tuyến Lâm Đồng đi các tỉnh Tây Nguyên, thành phố Hồ Chí Minh áp dụng từ ngày 11 đến ngày 15 tháng 2.
Và các tuyến còn lại từ ngày 19 đến ngày 25 tháng 2.
Ubnd tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách bằng ô tô.
Chỉ được tăng mức phụ thu cước giá vé tối đa theo tỷ lệ trên.
Mức phụ thu chỉ được áp dụng một chiều đi hoặc đến, theo thời gian được quy định cụ thể cho từng tuyến.
Đồng thời, thực hiện kê khai lại giá theo quy định và công khai mức giá để hành khách biết.
Ghi nhận trong ngày đầu cho thấy.
Hầu hết các tài xế.
Đều đồng tình với chủ trương này.
Xe trọng tải dưới 2 tấn, xe buýt công cộng là 35.000 đồng một lượt, 1,05 triệu đồng một vé tháng và 2,835 triệu đồng một vé quý.
Mức cao nhất là xe có tải trọng 18 tấn hoặc xe container 40 feet có mức vé 200.000 đồng một lượt, 6 triệu đồng một vé tháng và 10.
Hai triệu đồng một vé quý.
Tuyến đường này thì anh thấy là hợp lý thôi.
Còn cái mức phí thì như thế nào? Mức phí thì.
Bây giờ cái mức phí của nếu như cái xe của anh ấy thì nó là giá chung rồi thì anh thấy là hợp lý, không có gì cả.
Thì chạy con đường này từ thành phố Thái Nguyên lên đến chợ mới thì là nó rất nhanh gọn, nhanh gần hơn.
Và nếu mà cải thiện được đoạn chợ mới lên Bắc Kạn nữa.
Thì em nghĩ là tốt hơn.
Theo phương án tài chính, để dự án đảm bảo khả thi sẽ phải sử dụng hai trạm thu giá dịch vụ đường bộ.
Thì chúng tôi cũng được cái sự ủng hộ rất cao của các cái quý khách hàng, các cái chủ phương tiện đi qua.
Về cơ bản là đồng tình ủng hộ.
Việc thu phí tại trạm này nhằm giúp nhà đầu tư sớm hoàn vốn, đảm bảo phương án tài chính.
Sau khi dự án gặp khó vì bị ngừng thu gần một năm.
Trên cơ sở kiểm đếm lưu lượng phương tiện và xác định được doanh thu thực tế trong khoảng 3 tháng.
Nhà đầu tư sẽ tính toán lại phương án tài chính, khả năng hoàn vốn của dự án.
Sau đó báo cáo Bộ.
Giao thông Vận tải phương án giải quyết tổng thể.
Trong phần tin quốc tế, diễn đàn Davos 2018, Mỹ hoan nghênh một đồng đô la Mỹ yếu hơn. Ấn Độ mong muốn duy trì hợp tác bền chặt với ASEAN. Thưa quý vị, một đồng đô la Mỹ yếu hơn sẽ có lợi cho nền kinh tế của nước Mỹ vào thời điểm này. Bởi lẽ, nó liên quan trực tiếp tới thương mại và
Đây là nhận định của Bộ trưởng Tài chính Mỹ Steven Mnuchin đưa ra tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, trong bối cảnh đồng đô la Mỹ đã bất ngờ giảm giá so với các đồng tiền.
Chủ chốt khác sau khi Tổng thống Donald Trump đã ký thông qua các biện pháp bảo hộ thương mại mới. Phát biểu tại diễn đàn.
đồng đô la mỹ yếu hơn sẽ có lợi ích
Bởi sự vận hành này, theo ông, là dấu hiệu tốt cho thương mại và cơ hội đối với Mỹ.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Tài chính Mnuchin cũng nhấn mạnh.
Về lâu dài, sức mạnh của đồng đô la Mỹ thể hiện thể trạng của nền kinh tế Mỹ.
Và đô la Mỹ đang và sẽ tiếp tục là đồng tiền dự trữ hàng đầu.
Phát biểu của Bộ trưởng Tài chính Mỹ được hiểu như Washington bật đèn xanh.
Cho phép đồng đô la Mỹ yếu đi để hỗ trợ cho hàng xuất khẩu Mỹ.
Ngay sau phát biểu này, đồng bạc xanh đã giảm giá so với các đồng tiền chủ chốt khác.
Thậm chí rơi xuống mức thấp nhất kể từ tháng 12 năm 2014 so với đồng euro.
Xuống 1,2402 đô la Mỹ một euro.
Trong khuôn khổ các hoạt động nhân hội nghị cấp cao kỷ niệm 25 năm.
Ngày thiết lập quan hệ đối tác đối thoại Ấn Độ ASEAN.
Hôm nay, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã hội đàm riêng rẽ.
Với các nhà lãnh đạo của các nước ASEAN, qua đó bày tỏ mong muốn.
Tiếp tục duy trì hợp tác bền chặt trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, an ninh hay văn hóa.
Ngày 25 tháng 1, Thủ tướng Ấn Độ Narendra Modi đã có cuộc hội đàm.
Với người đồng cấp Thái Lan Prayut Chan o cha tại thủ đô New Delhi.
Cuộc gặp này diễn ra bên lề hội nghị cấp cao kỷ niệm ASEAN Ấn Độ.
Trong một tuyên bố chính thức đưa ra, hai nhà lãnh đạo đã có một cuộc đối thoại.
Mang tính xây dựng trên các lĩnh vực kinh tế, thương mại, liên kết.
Quốc phòng an ninh, trao đổi văn hóa lẫn con người.
Trước đó vào ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Ấn Độ cũng đã có cuộc gặp mặt.
Với một số nhà lãnh đạo các nước ASEAN như cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte và Thủ tướng Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc.
Tại cuộc gặp, phía Ấn Độ bày tỏ mong muốn tiếp tục duy trì hợp tác bền chặt với ASEAN.
Trên nhiều lĩnh vực như kinh tế, an ninh và văn hóa.
Theo lịch trình, Thủ tướng Ấn Độ sẽ cùng 10 nhà lãnh đạo của các quốc gia ASEAN.
Tham dự lễ kỷ niệm lần thứ 69 ngày Cộng hòa Ấn Độ, dự kiến tổ chức vào ngày mai 26 tháng.
Chúc mừng sự thành công của Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Dự kiến sẽ được 11 nước tham gia đàm phán ký kết vào tháng 3 tới tại Chile.
Trong cuộc điện đàm, hai nhà lãnh đạo đã đề cập đến quá trình đàm phán CPTPP.
Trước đó được biết đến là Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Và khẳng định ngay sau khi hiệp định này được ký kết sẽ trình lên quốc hội của hai nước để thông qua.
Tổng thống Nieto cho biết hiệp định thể hiện cam kết của Mexico với việc đa dạng hóa quan hệ thương mại.
Và cho phép nước này hội nhập mạnh mẽ hơn với các quốc gia thành viên còn lại, đặc biệt là khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Hai nhà lãnh đạo Canada và Mexico cũng đánh giá cao quan hệ song phương đang phát triển tích cực.
Và tái khẳng định sự tin tưởng phối hợp chung giữa hai bên vì một hiệp định thương mại tự do Bắc Mỹ.
Nafta nâng cấp đem lại lợi ích cho các nước thành viên.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục duy trì cơ chế thông tin điện đàm để trao đổi định kỳ.
Về các vấn đề song phương, khu vực và toàn cầu.
Trong một báo cáo mới nhất, hãng đánh giá tín nhiệm quốc tế Moody's cảnh báo.
Các nước Mỹ Latin sẽ tiếp tục lâm vào tình trạng suy giảm tài chính trong 2 năm tới.
Do nợ công gia tăng và vẫn bị ảnh hưởng từ khủng hoảng kinh tế trong giai đoạn trước.
Moody dự báo trong năm nay và năm tới.
Mức nợ công trung bình của các nước Mỹ Latin sẽ tăng trung bình 9% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
So với giai đoạn 2013-2014, trong đó riêng lãi phải trả tăng 2%.
Tình trạng nợ gia tăng sẽ làm các nước trong khu vực giảm khả năng ứng phó.
Trước một cuộc khủng hoảng mới có thể xảy ra do mất dư địa ngân sách.
Theo Moody's, Brazil, Ecuador và Argentina là những nước sẽ chịu sự suy giảm tài chính mạnh nhất.
Trong khu vực do nợ công tăng trong năm tới.
Bên cạnh đó, Colombia, Argentina và Ecuador sẽ phải trả tiền lãi vay tăng cao nhất.
Các nước Mỹ Latin sẽ phải đối mặt với gánh nặng lãi suất do chi phí vay cao.
Khi đi vay lúc lãi suất còn thấp, giờ lãi suất đã lên cao do các điều chỉnh lãi suất của những nước giàu như Mỹ.
Trong khi đó, giá dầu thô, một trong những nguồn thu chính của các nước khu vực.
Vẫn duy trì ở mức thấp khiến thu ngân sách càng khó khăn.
Là thành phố không ngủ, Hồng Kông Trung Quốc nổi tiếng với những khu phố sáng đèn xuyên đêm.
Tuy nhiên, chính những bóng đèn LED công suất cao này lại đang đe dọa đến cuộc sống và sức khỏe của người dân nơi đây.
Khi mặt trời lặn, cả thành phố Hồng Kông bắt đầu sáng đèn rực rỡ với các loại đèn biển hiệu, đèn quảng cáo khắp các tòa nhà cao tầng.
Tòa nhà trung tâm, một biểu tượng của Hồng Kông cũng sáng rực về đêm.
Chính sự rực rỡ này đã làm nên sự nổi tiếng của thành phố không ngủ, khiến thành phố trở thành điểm thu hút khách du lịch.
Chúng tôi đến đây đã là lần thứ hai và hoàn toàn bị chinh phục bởi cảnh đêm tại thành phố này.
Thế nhưng người dân Hồng Kông không hoàn toàn nghĩ như vậy.
Năm ngoái, chính quyền đặc khu hành chính này đã nhận được rất nhiều lời phàn nàn của người dân về việc họ không ngủ được bởi ô nhiễm ánh sáng và tiếng ồn.
Chúng tôi đã nhận được những lời phàn nàn của nhiều người về việc họ bị rối loạn giấc ngủ, bị làm phiền bởi ánh sáng mạnh suốt đêm và cả những tiếng ồn nữa.
Trường Đại học Hồng Kông cũng đã tiến hành nghiên cứu đo đạc mức độ sáng của những bóng đèn LED ban đêm tại Hồng Kông.
Ánh sáng từ những bóng đèn led vào ban đêm mạnh gấp hàng trăm lần so với ánh sáng tự nhiên ban ngày.
Đây là nguyên nhân gây ô nhiễm và ảnh hưởng lớn đến sức khỏe người dân.
Hiện Hồng Kông có tới hơn 4.800 khu nhà cao tầng sử dụng đèn led chiếu sáng mạnh vào ban đêm.
Trong lúc chờ các giải pháp chính thức, những nhà vận động đã kêu gọi các văn phòng, các tòa nhà cao ốc tắt bớt điện vào ban đêm như một giải pháp tạm thời cho vấn đề ô nhiễm ánh sáng tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc. Thân ái chào tạm biệt.